Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá, bước đầu tạm giữ 4 đối tượng cùng nhiều tài liệu và tang vật có liên quan.
Theo đó, vào lúc 16 h 30 phút ngày 31 tháng 10, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa và Công an thành phố Nha Trang tổ chức kiểm tra đồng loạt 15 địa điểm có hoạt động đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản bắt người phạm tội quả tang tại 4 điểm, lập biên bản sự việc tại 11 điểm về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng gồm Phan Thị Mai Hà, trú tại phường Vạn Thắng, Phan Quốc Quỳnh, trú tại xã Diên Điền, huyện Diên Khánh, Mai Thị Thanh Xuân, trú tại phường Phước Tiến, Huỳnh Thị Trúc Thi, trú tại phường Phước Hòa, cùng hơn 615 triệu đồng, 23 điện thoại, một dàn máy tính, một máy tính xách tay, 3 máy in cùng nhiều sổ sách và phơi ghi số đề.
Điều tra bước đầu cho thấy là một số điểm tổ chức mua bán lô đề sau đó đã chuyển toàn bộ tịch đề và tiền cho Phan Thị Mai Hà thông qua mạng xã hội Zalo và vụ việc đang được điều tra mở rộng.